Ban quản lý đường sắt đô thị Hà Nội vào ngày hôm qua đã tiến hành thử nghiệm liên động các đoàn tàu tại đoạn trên cao của tuyến đường sắt đô thị số 3.
Trong ngày thử nghiệm thì đoàn tàu di chuyển từ 9 giờ bắt đầu xuất phát từ depot Nhổn đến ga S8 và di chuyển ngược lại.
Theo Ban Quản lý Đường sắt Đô thị Hà Nội, tính đến hết tháng 6 năm 2021, tiến độ chung của dự án đã đạt khoảng 72.
Tiến độ tổng thể đoạn trên cao đạt 87,85%, riêng gói thầu CP06 tiến độ tổng thể đạt 80%, đoạn trên cao đạt 90.
Trong đó thì các phân nhóm thông tin, tín hiệu cung cấp điện cho các ga trên cao đã hoàn thành 100% công tác lắp đặt thiết bị.
Việc chạy thử lần này thì nhằm đảm bảo sự kết nối giữa các hệ thống thành phần cũng như đảm bảo các chức năng của toàn bộ hệ thống.
Sẽ được thực hiện một cách an toàn, ổn định khi dự án được đưa vào khai thác.